Thưa quý vị và các bạn.
Cứ trước thềm các kỳ đại hội đảng là các thế lực thù địch lại tập trung công kích.
Chống phá bằng nhiều thủ đoạn nham hiểm và quyết liệt.
Bản chất, mục đích của chúng không thay đổi.
Nhưng thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Vì vậy, nhận diện và đấu tranh với những thủ đoạn của chúng trước thềm Đại hội 13 của Đảng.
Là việc làm hết sức quan trọng hiện nay.
Trong bài viết nhận diện, đấu tranh với những thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.
Trước thềm Đại hội Đảng của Phạm Văn Đảng trên tạp chí Quốc phòng Toàn dân.
Tác giả đã chỉ rõ những thủ đoạn nham hiểm và quyết liệt.
Đang ngày càng trở nên tinh vi, xảo quyệt của các thế lực thù địch.
Trước hết, chúng phê phán chế độ xã hội chủ nghĩa, cổ súy cho xã hội dân sự.
Dưới chiêu bài xưa cũ là ca ngợi nền dân chủ phương Tây.
Và dẫn chứng những mặt trái của nền kinh tế xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Họ kích động, thúc đẩy sự xuất hiện các tổ chức chính trị đối lập.
Nhằm hướng tới mục tiêu đa nguyên, đa đảng.
Về vấn đề này, trước đây các thế lực thù địch không ngừng rêu rao.
Sự sụp đổ chế độ xã hội chủ nghĩa ở Liên Xô và Đông Âu.
Đồng thời kêu gọi các phần tử cực đoan tập hợp lực lượng sẵn sàng cho ra đời.
Một bộ lý thuyết mới, dẫn dụ thành công một số cuộc cách mạng màu.
Làm minh chứng cho một sự thay đổi.
Luận điệu món trứng ốp la không thể không đập vỡ một số quả trứng.
Có vẻ như đã tác động đến tâm lý của một bộ phận mơ hồ.
Mất cảnh giác và a dua theo chúng.
Nhưng họ không ngờ rằng bản chất của các hoạt động đó.
Đã đi ngược lại truyền thống, trái với nguyện vọng và tình cảm của tuyệt đại đa số nhân dân.
Sau một thời gian dài chống phá không hiệu quả, đất nước ta vẫn ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Đảng ta ngày càng giữ vững bản chất truyền thống cách mạng và vị thế của mình.
Các thế lực thù địch đã thay đổi nội dung và hình thức chống phá mới.
Họ ra sức cổ suý cho một xã hội mới với mô hình độc lập về chính trị.
Về thủ đoạn, họ đánh vào tâm lý của một số trí thức văn nghệ sĩ có tư tưởng giao động.
Có sự bất mãn về thời cuộc, lợi dụng và cổ suý cho các tổ chức nhập nhèm như.
Văn đoàn Độc lập, Tổ chức Phóng viên Không Biên giới, Trung tâm Văn bút Việt Nam.
Được đám dân chủ trong và ngoài nước tung hô như một thứ vũ khí lợi hại trong thời kỳ mới.
Điều dễ thấy là những nội dung này vẫn là cách họ chủ quan áp đặt và chẳng có một cơ sở khoa học nào khả dĩ.
Đặc biệt, họ gắn mát cho một số phần tử là nhà hoạt động chính trị hoặc nhà báo độc lập.
Để tung tin rằng ở Việt Nam người dân không được tự do tiếp cận thông tin.
Hoặc tình hình tự do báo chí ở Việt Nam đang xuống dốc tệ hại.
Thiết nghĩ, trong thời đại 4.0 hiện nay, chẳng ai còn ngây thơ tới mức tin vào những luận điệu nêu trên.
Bởi hàng ngày hàng giờ, mọi người dân đều có thể đọc truy cập hàng trăm ấn phẩm báo chí in hoặc điện tử.
Từ trung ương đến địa phương cũng như các cấp các ngành.
Cái cớ của xã hội dân sự chính là tung hô những phần tử phản động chống.
Chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước dưới chiêu bài bất đồng chính kiến.
Việc đánh cháo khái niệm giữa ý kiến phản biện được bảo lưu và các hoạt động chống phá.
Đã được các thế lực thù địch khoét sâu, lợi dụng.
Họ ra sức kích động giới trí thức vào cuộc để vu cáo Đảng và nhà nước ta đàn áp những người bất đồng chính kiến.
Kêu gọi phong trào đấu tranh thả tù nhân lương tâm.
Khi thời cơ chín mùi, các thế lực thù địch sẽ hình thành tổ chức chính trị đối lập tại Việt Nam.
Họ đã sử dụng bộ lý thuyết.
Xã hội dân sự để chỉ trích vu khống Đảng, nhà nước ta.
Biến phản biện xã hội trở thành một quá trình không kiểm soát được.
Âm mưu trở thành một hoạt động dưới dạng câu lạc bộ vô chính phủ.
Nếu chúng ta không tỉnh táo phát hiện và đấu tranh trực diện với luận điệu này.
Các tổ chức tiền thân của xã hội dân sự sẽ nhanh chóng tiến hành những hoạt động diễn biến hòa bình.
Theo kiểu xét lại lịch sử, chỉ trích lịch sử cách mạng của Đảng và nhà nước ta.
Như thế, tư tưởng chính trị của Đảng.
Viên và nhân dân trở nên giao động, lòng tin vào sự nghiệp cách mạng sẽ sụt giảm nghiêm trọng.
Do đó, chúng ta phải hết sức cảnh giác, chủ động đấu tranh nhận rõ bản chất của tư tưởng phản động này.
Nhằm vô hiệu hóa quá trình can thiệp thô bạo từ bên ngoài với những luận điệu sai trái nguy hiểm, khó dự báo.
Hai là lợi dụng công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng của Đảng ta hiện nay để chống phá Đảng, nhà nước ta.
Ở tất cả các quốc gia với bất kỳ thể.
Chế chính trị nào, nếu không dẹp bỏ được nạn tham nhũng thì đều dẫn tới suy vong.
Bài học từ lịch sử cho thấy phòng chống tham nhũng là quyết sách chiến lược mang ý nghĩa tồn vong của chế độ ta.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nói, kỷ luật một vài người để cứu muôn người.
Và thực tế, từ sự cương quyết của Đảng ta trong việc xử lý các đại án tham nhũng.
Nhiều vị lãnh đạo, trong đó có không ít vị lãnh đạo cao cấp đã vướng vòng lao lý.
Lòng tin của nhân dân với Đảng ngày một tăng cao, uy tín của chế độ chính trị được củng cố.
Tuy nhiên, các thế lực thù địch cũng căn cứ vào đây để tăng cường xuyên tạc, chống phá.
Chúng cho rằng nếu một xã hội độc đảng cầm quyền thì sẽ thủ tiêu đấu tranh.
Đảng, nhà nước ta đang ở thế lưỡng nan đối nghịch với hàm ý chống tham nhũng.
Nhưng ngại thay đổi thể chế chính trị, v v.
Theo họ, muốn chống tham nhũng thì phải thay đổi lại thiết chế và xã hội.
Để làm sao cho dân chủ hơn.
Tựu trung lại vẫn là những luận điệu bình mới, rượu cũ với thủ đoạn thâm độc hơn.
Các thế lực thù địch đang xoáy sâu vào các đại án tham nhũng.
Để qua đó nói xấu, bôi nhọ danh dự của cán bộ đảng viên.
Cũng như kích động dư luận, lung lạc niềm tin vào sự phát triển của đất nước.
Trước thềm đại hội đảng, chúng tung tin đồn thổi nhiều đồng chí lãnh đạo các cấp.
Với những nghi án tham nhũng, sân sau, v v. Chúng ví von.
Hành động bỉ ổi này như một mũi tên trúng hai con nhạn.
Một là làm suy giảm uy tín cá nhân lãnh đạo, gây mất đoàn kết nội bộ.
Hai là làm nhiễu loạn thông tin, gây hoang mang dư luận.
Để cho người dân nhìn vào đâu cũng thấy tham nhũng.
Từ những đại án tham nhũng, các thế lực thù địch chớp ngay cơ hội.
Tăng cường thông tin trên mạng xã hội ra sức công kích.
Hòng làm giảm sút uy tín của Đảng.
Lung lạc niềm tin của nhân dân đối với chế độ và hệ thống chính trị.
Chúng ta cần nhận thấy.
Muốn chống tham nhũng triệt để.
Cần phải có nền pháp trị nghiêm minh.
Không một ai ở ngoài và ở trên luật cả.
Thực tế trong thời gian gần đây.
Công tác phòng chống tham nhũng của Đảng ta đã đạt kết quả toàn diện.
Nhiều bị can, trong đó có nhiều trường hợp là cán bộ cao cấp.
Thuộc diện Trung ương quản lý tiếp tục được điều tra khởi tố.
Qua đó đã khẳng định quan điểm.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bất kể người đó là ai trong chống tham nhũng.
Tinh thần chỉ đạo quyết liệt của người đứng đầu hệ thống chính trị.
Đã cho thấy quyết tâm của toàn đảng ta đang ra sức trình đốn.
Làm trong sạch nội bộ.
Tuy nhiên, các thế lực thù địch thì luôn rình rập.
Để thổi bùng lên làn sóng hạ thấp vai trò lãnh đạo của Đảng.
Không loại trừ trong thời gian diễn ra đại hội mười ba của Đảng.
Họ tung tin thất thiệt về hậu xử lý các vụ đại án.
Hoặc tiếp tục chiêu bài phù nhận kết quả đấu tranh phòng chống tham nhũng của đảng ta.
Gây ra các luồng tư tưởng khác biệt.
Không ngoài mục đích hạ thấp vai trò tiến tới mục tiêu đa nguyên chính trị.
Đa đảng đối lập.
Đây thực chất là nội dung chống phá xuyên suốt của chiến lược diễn biến hòa bình.
Trước vận mệnh quốc gia, dân tộc, sự tồn vong của chế độ.
Và đặc biệt là bảo vệ an toàn, thành công của Đại hội 13 của Đảng.
Chúng ta phải tuyệt đối đề cao cảnh giác.
Đấu tranh không khoan nhượng với các phần tử cơ hội.
Quyết tâm giữ vững an ninh chính trị, an toàn cho đại hội và bảo vệ danh dự cho Đảng ta.
Ba là xuyên tạc, bôi nhọ danh dự.
Uy tín cán bộ, nhất là cán bộ có khả năng là ứng viên cho cấp ủy khóa mới của các cấp.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nói.
Đại hội Đảng là dịp để lựa chọn, sàng lọc, củng cố đội ngũ cán bộ.
Không sợ thiếu cán bộ, bởi không thiếu cán bộ tâm huyết với Đảng.
Trách nhiệm với nhân dân, với đất nước.
Không sợ mất uy tín. Chỉ khi không làm, không xử lý cán bộ vi phạm.
Mới tự đánh mất uy tín của mình.
Theo đó, các cấp ủy tổ chức đảng đã thực hiện nghiêm quy chế quy định của Đảng.
Nhà nước về công tác cán bộ, việc quy hoạch đề bạt bổ nhiệm đã căn cứ sát tiêu chuẩn.
Điều kiện, cơ cấu số lượng, độ tuổi tín nhiệm theo đúng quy định hiện hành.
Tuy nhiên, một số trang mạng nước ngoài đang tung tin thất thiệt về nhiều vấn đề.
Của công tác cán bộ, đặc biệt cái gọi là dự đoán nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Chúng khẳng định trong tay nhiều tổ chức nghiên cứu ABC.
Có danh sách đề cử nhân sự chủ chốt của đại hội.
Vấn đề bầu bán chỉ là hình thức và rằng những người có tên trong bản danh sách này.
Sẽ định hướng toàn bộ tương lai của thể chế chính trị Việt Nam.
Chiêu bài nham hiểm của các thế lực thù địch là tung ra dư luận mâu thuẫn phe phái.
Trong Đảng ta một cách trắng trợn, hòng hạ thấp ý nghĩa của đại hội.
Do vậy, trước thềm đại hội, chúng ta cần nhận thức rõ âm mưu này.
Kiên quyết đấu tranh, chủ động phát hiện sớm và kịp thời xử lý các tình huống nảy sinh.
Bảo đảm cho sự thành công của đại hội.
Bốn là lợi dụng vấn đề chủ quyền biển đảo để tung tin thất thiệt làm giảm sút ý chí.
Niềm tin của cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Và quyết tâm bảo vệ chủ quyền biển đảo của Đảng, nhà nước và quân đội ta.
Các trang mạng có máy chủ đặt ở nước ngoài đồng loạt cập nhật diễn tiến tình hình Biển Đông.
Mà cơ bản là xoáy sâu vào tàu nước ngoài hoạt động trái phép.
Trong thềm lục địa của nước ta.
Với những hình ảnh, bài viết thật, giả, lẫn lộn.
Trước hết, phải khẳng định rằng sự việc trên là có thật.
Song các thế lực thù địch đánh vào tâm lý nhẹ dạ cả tin của một bộ phận cộng đồng mạng.
Thổi bùng lên nguy cơ bị xâm lược và chỉ trích vai trò lãnh đạo của Đảng.
Quyết tâm bảo vệ quyền biển đảo của nhà nước, quân đội.
Trắng trợn hơn, họ còn dựng chuyện phân tích các hệ phái trong đảng ta.
Đưa ra các quan điểm giữ gìn chủ quyền biển đảo.
Hay là lựa chọn thể chế chính trị.
Từ đó, chúng hà hơi tiếp sức cho một số đối tượng phản động trong nước.
Kích động xuống đường biểu tình chống đối chính quyền các cấp.
Trước thềm đại hội đảng, chúng đưa ra tư tưởng đổi mới hay là mất nước.
Cũng không loại trừ các thế lực thù địch, cơ hội chính trị sẽ điên cuồng chống phá.
Tạo ra những thư ngỏ góp ý để gây xáo trộn dư luận quần chúng.
Đưa vấn đề bảo vệ chủ quyền biển đảo để chống phá Đảng, nhà nước ta.
Ẩn ý đằng sau những việc làm này là nhằm lôi kéo những người nhẹ dạ cả tin.
Sẽ mắc mưu bằng nghệ thuật sử dụng ngôn từ trau chuốt nhưng không ngoài mục đích.
Xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chúng ta cần nhận thức sâu sắc rằng bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Là một trong những nhiệm vụ trọng yếu, thường xuyên, lâu dài của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân.
Của cả hệ thống chính trị.
Quan điểm xuyên suốt của Đảng ta trong xử lý các mối quan hệ quốc tế và khu vực hiện nay.
Là phải luôn tỉnh táo, bình tĩnh, khôn khéo, không bị kích động xúi giục, gây xung đột vũ trang, chiến tranh.
Chúng ta chủ trương giải quyết mọi vấn đề bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở các nguyên tắc cơ bản.
Của luật pháp quốc tế và nguyên tắc ứng xử của khu vực.
Đáng tiếc là một số ít người do thiếu thông tin chính thống nên đã tin vào những thông tin thất thiệt.
Xấu độc, gây tâm lý hoài nghi, dao động.
Nói cách khác, đó là lòng yêu nước, yêu biển đảo của một số người đã bị lợi dụng.
Cho mưu đồ chính trị xấu xa của các thế lực thù địch.
Tuy nhiên, sự thật vẫn luôn là sự thật.
Kẻ xấu chỉ lợi dụng nói ra một nửa sự thật để lừa phỉnh dư luận, công kích chống phá ta.
Trước thềm Đại hội 13 của Đảng nhằm gây rối loạn chia rẽ, suy giảm uy tín của Đảng.
Chúng ta cần nhận thức rõ âm mưu thâm độc này.
Chủ động tuyên truyền tới mọi cán bộ đảng viên và tầng lớp nhân dân.
Kiên quyết đấu tranh bảo vệ an toàn và thành công đại hội.
Bảo vệ Đảng, Tổ quốc, nhân dân.
Và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Nhận diện đấu tranh với những thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch.
Trước thềm Đại hội Đảng của Phạm Văn Đảng.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.